Ngày 10 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với công an quận Bình Tân.
Triệt phá băng nhóm trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản trong các container.
Do Bùi Văn Chiến và đồng bọn thực hiện, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Từ tháng 11 năm 2022, qua công tác nắm tình hình địa bàn.
Phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm phát hiện nhóm đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn hành vi trộm cắp tài sản trong các container.
Trên đường vận chuyển nên tiến hành điều tra truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 7 tháng 1.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố phối hợp công an quận Bình Tân.
Tiến hành bắt giữ 8 đối tượng gồm Bùi Văn Chiến là đối tượng cầm đầu.
Và sáu đối tượng khác về hành vi trộm cắp tài sản.
Lâm Quang Quang về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận đã thực hiện nhiệm vụ trộm cắp tài sản.
Của công ty có trụ sở tại khu công nghiệp Tân Đức, Đức Hòa, Long An.
Trong quá trình vận chuyển hàng hóa từ kho Long An về đến cảng Cát Lái, tp hcm.
Công ty này đã cung cấp giấy tờ liên quan đến tài sản là ba lô hàng đóng trong container bị mất.
Có trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm cho biết.
Việc triệt phá băng nhóm trộm cắp tiêu thụ tài sản trong container.
Góp phần kéo giảm tỷ lệ phạm pháp hình sự.
Hạn chế việc các công ty doanh nghiệp bị trộm cắp tài sản.
Tạo niềm tin cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước đến tp hcm.
Và các tỉnh thành lân cận hoạt động kinh doanh sản xuất. Thưa quý vị.
Sáng ngày 10 tháng 1 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tiếp tục mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên án đối với Nguyễn Thị Mỹ Cơ.
Sinh năm 1981, ngụ tại ấp Láng Cháo, xã Dân Thành, thị xã Duyên Hải.
Về tội lừa đảo tài sản của người khác.
Theo cáo trạng năm 2010, bị cáo Nguyễn Cơ làm nghề mua bán hải sản tôm cua.
Tại xã Long Khánh, huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Trong quá trình mua bán hải sản nhỏ lẻ tại địa phương, bị cáo Nguyễn Cơ quen biết với nhiều người.
Trong đó có bà Nguyễn Hồng Sang sinh năm 1979, cư trú ấp Dòng Giếng.
Và bà Lâm Thị Thu Hồng sinh năm 1978, ngụ ấp Mù U, cùng xã Dân Thành, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Đến đầu năm 2020, việc mua bán hải sản gặp nhiều khó khăn.
Bị cáo bị mất cân đối về tài chính.
Để có tiền sử dụng vào mục đích cá nhân, tiếp tục mua bán tôm cua nhỏ lẻ trả tiền nhân công.
Bị cáo đã đưa ra thông tin gian dối, lợi dụng lòng tin của các bị hại bằng cách hỏi vay số tiền lớn của các bị hại để mua tôm nuôi hồ.
Hứa thời hạn từ 5 ngày đến 10 ngày sẽ trả tiền gốc lãi và đưa thêm tiền cho các bị hại.
Do tin tưởng bị cáo nên các bị hại đồng ý cho vay, sau đó bị cáo chiếm đoạt.
Bằng thủ đoạn như trên, bị cáo đã chiếm đoạt của bị hại Nguyễn Hồng Sang số tiền 13 tỷ 870 triệu 500 ngàn đồng.
Chiếm đoạt của bị hại Lâm Thị Thu Hồng số tiền 3 tỷ 233 triệu đồng.
Căn cứ vào hành vi tính chất vụ án, hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Nguyệt Cơ.
7 năm tù giam, đồng thời buộc phải bồi thường số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Sáng nay ngày 10 tháng 1, các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sát công an tp Hcm.
Đã ra quân để thực hiện kiểm tra, xử lý đối với xe ô tô khách dường nằm sai luồng sai tuyến.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã có thông tin.
Văn bản thông báo từ ngày 10 tháng 1 năm 2023 chính thức hạn chế xe khách dường nằm chạy vào khu vực trung tâm.
Thời gian từ 6 giờ đến 22 giờ và chỉ được phép chạy theo các tuyến vành đai.
Theo đó, toàn bộ xe khách dường nằm sẽ đi theo tuyến đường vành đai cho phép là quốc lộ 1.
Đường Nguyễn Văn Linh, Võ Chí Công, Nguyễn Thị Định, Đồng Văn Cống, Mai Chí Thọ, xa lộ Hà Nội, quốc lộ 1.
Đối với hai bến xe là bến xe miền Đông cũ quận Bình Thạnh và bến xe miền Tây quận Bình Tân.
Cho phép xe dừng nằm đi vào nhưng phải đúng lộ trình bắt buộc.
Cụ thể, đối với bến xe miền Đông cũ lộ trình quốc lộ 1, quốc lộ 13, đường Ninh Bửu Lĩnh, bến xe miền Đông, quốc lộ 13, quốc lộ 1.
Còn hành lang ra vào bến xe miền Tây, quốc lộ 1, đường Kinh Dương Vương, bến xe miền Tây và ngược lại.
Đây là một trong những biện pháp để siết quản lý xe dù bến cóc, xử lý nghiêm xe khách dường nằm đón trả khách sai quy định.
Trong sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã đồng loạt ra quân kiểm tra nhưng chưa phát hiện trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, còn gần một tuần nữa là chính thức vào cao điểm phục vụ hành khách Tết Nguyên đán.
Nên công tác này sẽ liên tục được cảnh sát giao thông thực hiện tuần tra kiểm soát.
Các trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa có thông báo hạn chế lưu thông trên tuyến đường Đỗ Thị Lời thuộc quận 3.
Nhằm đảm bảo giao thông trong khoảng thời gian ga Sài Gòn tăng cường phục vụ cho hành khách đi lại vào dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Từ ngày 10 tháng 1 đến hết ngày 8 tháng 2, đường Đỗ Thị Lời, đoạn từ đường Hoàng Sa đến đường Cách mạng tháng 8 được điều chỉnh như sau.
Đoạn từ đường Hoàng Sa đến đường Trần Văn Đang, cấm xe ô tô lưu thông trong khoảng thời gian từ 6 đến 8 giờ và từ 16 đến 20 giờ.
Theo hướng lưu thông từ đường Hoàng Sa đến Trần Văn Đang. Lộ trình thay thế tham khảo là đường Hoàng Sa, đường Rạch Bùng Binh, đường Cách mạng tháng 8.
Đoạn từ đường Trần Văn Đang đến Cách mạng tháng 8, cấm xe ô tô lưu thông trong khoảng thời gian từ 6 đến 8 giờ và từ 16 đến 20 giờ.
Lộ trình thay thế tham khảo: đường Cách mạng tháng 8, đường Phạm Văn Hai, đường Hoàng Sa.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm lưu ý, phương tiện tham gia giao thông phải chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển giao thông và hệ thống báo hiệu đường bộ. Xe ô tô của cư.
Thưa quý vị, với quyết tâm lập lại trật tự an toàn giao thông, tạo sự thông thoáng nhất cho người dân, hành khách đi lại ở khu vực cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất.
Trong cao điểm Tết Nguyên đán năm nay, các cơ quan chức năng đã bắt đầu chiến dịch truy quét, xử lý các trường hợp vi phạm.
Thực hiện cao điểm này, tổ liên ngành gồm các thành viên của đội cảnh sát giao thông Tân Sơn Nhất, lực lượng thanh tra của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Cảnh sát cơ động và công an quận Tân Bình đã phối hợp lập chốt kiểm tra ở khu vực bên ngoài sân bay.
Qua công tác kiểm tra, phát hiện tài xế này chở khách từ trong sân bay ra nhưng không ghi tên đầy đủ tên từng người.
Đáng nói, tài xế không xuất trình được giấy phép lái xe. Trường hợp này, thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã lập biên bản xử phạt và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Cũng trong buổi kiểm tra, cảnh sát giao thông đã phát hiện một số phương tiện đăng ký kinh doanh vận tải hành khách.
Nhưng không niêm yết hoặc niêm yết không chính xác, không đầy đủ tên, số điện thoại của đơn vị kinh doanh vận tải.
Ở phần đầu mặt ngoài, hai bên hoặc mặt ngoài hai bên cánh cửa theo quy định. Trường hợp xe này, tài xế đã dán thiếu một bên.
Để bãi xe chắc người ta cũng thiếu một tờ, người ta lột một tờ bên của mình rồi mình cũng không để ý vậy thôi.
Lúc trước thì có dán chứ, có dán.
Bây giờ mới còn bên đó chứ ai mà dán bên bỏ một bên đâu.
Với các lý do như vậy, tuy nhiên, ngay sau khi bị cảnh sát giao thông lập biên bản xử lý và yêu cầu bổ sung khắc phục.
Tài xế đã lập tức lấy ra miếng dán khác dán vào vị trí cửa trước bên phải theo quy định.
Đáng nói, lỗi dán thông tin không đầy đủ như thế này lại khá phổ biến và có lẽ lý do quên mà các tài xế đưa ra cũng rất đại trà.
Làm bảo hiểm Honda nó quẹt rồi bên sơn nó làm nó lột.
Tem ra mình nó cũng quên dán, mình không quên để ý, đâm ra thì gặp cái trường hợp này thôi.
Rút kinh nghiệm từ các cao điểm Tết năm ngoái và dịp lễ 30 tháng 4 năm 2022 vừa qua.
Do lượng khách tại sân bay tăng đột biến dẫn đến tình trạng ùn tắc giao thông, taxi bắt nháo, chặt chém giá cước.
Năm nay các đơn vị chức năng đã có các kịch bản và yêu cầu các hãng taxi phải có cam kết không để tài xế tái diễn.
Chúng tôi thường xuyên là làm việc với các cái hãng taxi.
Đặc biệt là các hãng taxi lớn để làm sao mà chuẩn bị các phương tiện một cách là tốt nhất, đầy đủ.
Vừa phương tiện mà vừa đội ngũ lái xe để có thể là phục vụ cho cái thành phố nói chung.
Mà trong đó là có khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Còn đối với cái tình trạng là taxi dù, tức là những chiếc taxi mà chạy không đúng quy định đó.
Thì chúng tôi tăng cường cái kiểm tra và xử phạt.
Ngoài cái việc mà tuần tra.
Kiểm soát và chỉ huy điều khiển giao thông thì chúng tôi còn có cái phối hợp với trung tâm hầm của Sở Giao thông Vận tải.
Trong công tác quan sát các hệ thống camera giám sát trên địa bàn thành phố.
Cũng như ứng dụng cái Viber trên các nhóm phản ứng nhanh trên địa bàn thành phố.
Tại khu vực trung tâm cũng như khu vực cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng Cát Lái và các khu vực cửa ô.
Rồi ngoài ra còn tiếp nhận các thông tin điện thoại của đường dây nóng người dân cung cấp, ùn tắc giao thông cũng như là tai nạn giao thông.
Phải được xử lý kịp thời, nhanh chóng.
Các cơ quan chức năng khuyến cáo người dân nên chọn những hãng taxi uy tín hoặc lựa chọn xe buýt.
Khi có nhu cầu di chuyển đi và đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Đối với các trường hợp phát hiện tài xế thu hơn giá cước hoặc chạy không đúng tuyến.
Cần tố giác qua đường dây nóng tổng đài 1022 của thành phố để được xử lý.
Sáng nay ngày 10 tháng 1, Hội Nhà văn Thành phố Hồ Chí Minh chính thức trao giải thưởng tác phẩm thường niên.
Năm 2022 đánh dấu nhiều tác phẩm cảm xúc gắn với đời sống kinh tế, xã hội của thành phố.
Đồng thời, ban giám khảo cũng tìm được một điểm sáng trong tác phẩm văn học thiếu nhi.
Hai giải thưởng đặc biệt từ Hội Nhà văn Tp Hcm được trao cho nhà văn Nguyễn Vũ Tiềm là giải cống hiến.
Và trao cho nhà văn Bùi Phan Thảo với tác phẩm Những ngọn khói về trời.
Giải thưởng cũng khuyến khích văn đàn dành cho các cây bút dành cho thiếu nhi.
Khi trao giải thưởng cho tác giả Võ Thu Hương với tác phẩm Điều kỳ diệu duy như gốc anh đào.
Tám tác phẩm khác nhau được chọn lọc từ 50 truyện thơ tham gia xét giải, cũng nhận được khuyến khích từ Hội Nhà văn thành phố.
Trong đó, trường ca Corona của Xuân Trường được đánh giá ấn tượng về cách phản ánh sức sống của con người và kinh tế thành phố sau đại dịch.
Đồng thời dĩ nhiên là thời sự đó cũng mang một cái dấu ấn văn chương của một cái thành phố qua đại dịch, vượt qua đại dịch với biết bao mất mát.
Đau thương. Đánh giá là những sáng tác đó không chỉ là nói là trách nhiệm công dân của người cầm bút mà còn phẩm hạnh của người cầm bút.
Trong khuôn khổ sự kiện, Hội Nhà văn Tp Hcm cũng công bố kết nạp thành viên mới.
Trong đó có nhiều cây bút kỳ cựu có sức sáng tạo cao.